Tin quốc tế, người phát ngôn của phong trào Houthi ở Yemen, ông Saya Sari cảnh báo tất cả các công ty vận tải biển không nên hợp tác với Israel, đồng thời tuyên bố các doanh nghiệp này sẽ là mục tiêu tấn công trên Biển Đỏ.
Ông Sari nêu rõ nếu Gaza không nhận được thực phẩm và thuốc men cần thiết thì tất cả các tàu thuyền trên Biển Đỏ trong hành trình hướng tới các cảng của Israel, bất kể quốc tịch, đều sẽ trở thành mục tiêu của Houthi.
Lực lượng Houthi đã tấn công Israel và các tàu trên Biển Đỏ trong một chiến dịch mà phong trào này tuyên bố nhằm hỗ trợ người Palestine.
Các tàu chiến Mỹ đã bắn hạ một số tên lửa và máy bay không người lái của Houthi.
Trong khi đó, cơ quan y tế Gaza vào ngày hôm qua công bố số liệu ghi nhận ít nhất là 17.700 người Palestine thiệt mạng và gần 48.800 người khác bị thương kể từ khi nổ ra cuộc xung đột Hamas-Israel vào hôm